Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 của ngành công thương.
Thông báo kết luận nêu rõ, trong thời gian tới, ngành công thương cần tập trung phát triển sản xuất công nghiệp, xuất nhập khẩu và thương mại nội địa theo chiều sâu.
Thúc đẩy tái cơ cấu ngành công nghiệp, đẩy mạnh phát triển công nghiệp chế biến chế tạo, công nghiệp phục vụ nông nghiệp, công nghiệp hỗ trợ gắn với các tập đoàn đa quốc gia.
Đổi mới công nghệ, ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến để nâng cao năng suất lao động trong công nghiệp.
Ưu tiên thu hút đầu tư dự án công nghệ cao, có tính cạnh tranh, thân thiện môi trường, thúc đẩy xuất khẩu, giữ vững thị trường trong nước, đặc biệt là kênh phân phối hàng hóa.
Ngành công thương phải có một tầm nhìn mới, một quyết tâm mới và một chương trình hành động sống động gắn với thực tiễn và xu thế phát triển để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đề ra.
Tạo nền tảng vững chắc cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.